Tại tỉnh Hậu Giang, trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều diện tích mía ở huyện Phụng Hiệp bị ngập.
Vụ mía này có hơn 2.000 hecta mía nằm ngoài đê bao, hiện đang bị nước lũ uy hiếp.
Theo thống kê, hiện nay nông dân đã thu hoạch được khoảng 200 hectare mía trong tổng số hơn 2.000 hectare mía ngoài đê bao.
Tuy nhiên, diện tích mía còn lại hơn 1.800 hectare đang bị nước lũ uy hiếp.
Nhiều diện tích mía tại các vùng trũng thuộc các xã như Hòa Mỹ, Hòa An, Phương Bình bị ngập từ 2 đến 5 cm.
Theo dự báo, thời gian tới nước lũ còn tiếp tục dâng cao, nếu diện tích mía này không thu hoạch kịp thời thì sẽ ngập sâu trong nước.
Trước tình hình trên, lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hậu Giang đề nghị địa phương phối hợp với các nhà máy đường trong tỉnh.
Đẩy nhanh tiến độ thu hoạch diện tích mía này, không để nước lũ ngập sâu, ảnh hưởng đến năng suất mía.